Sau một tháng thử nghiệm, thành phố Hồ Chí Minh vừa chính thức triển khai đề án truy xuất nguồn gốc sản phẩm thịt và trứng gia cầm.
Đây được xem là bước tiến mới trong nỗ lực đảm bảo chất lượng, vệ sinh an toàn thực phẩm, phục vụ người tiêu dùng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Chợ Bến Thành có 20 quầy sạp bán thịt gia cầm và trứng gia cầm đã được gắn bảng điểm bán thịt gia cầm và trứng gia cầm được truy xuất nguồn gốc.
Với tất cả các sản phẩm đều được dán tem truy xuất.
Các tiểu thương cho biết, ngay từ khi thí điểm trong tháng 9, các mặt hàng trứng gà được dán tem truy xuất đã được người tiêu dùng lựa chọn nhiều hơn.
Theo Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh, đến nay đã có trên 520 trang trại gà lấy thịt, lấy trứng và gà giống, 26 cơ sở giết mổ đóng gói và gần 1.700.
và trứng da cầm được truy xuất nguồn gốc
Trứng gia cầm đăng ký tham gia đề án.
Để truy xuất nguồn gốc, người tiêu dùng sử dụng điện thoại thông minh có cài phần mềm TFood soi vào con tem dán trên vỉ trứng và thịt gà.
Có được cái truy xuất nguồn gốc như vậy thì người mua sẽ cảm thấy là yên tâm hơn về cái dây chuyền sản xuất của nó, từ nuôi từ trang trại ra tới cái sản phẩm.
So với truy xuất nguồn gốc thịt heo, truy xuất nguồn gốc trứng và thịt da cầm có sự khác biệt lớn.
Bởi việc nuôi giết mổ gia cầm tập trung tại các doanh nghiệp lớn theo quy trình khép kín với tiêu chuẩn VietGAP và GlobalGAP.
Đồng thời sản phẩm được đồng bộ từ khâu chăn nuôi tới khâu tiêu thụ, qua đó hình thành nên mối liên kết trong chuỗi sản xuất tiêu thụ thịt và trứng gia cầm.
Liên kết giữa chủ thể thứ nhất là cái đơn vị cung cấp con gà giống 1 ngày tuổi với chủ thể thứ hai là các trang trại.
Và giữa trang trại với chủ thể thứ ba là các nhà máy chế biến, giết mổ với các nhà bán lẻ là những mối quan hệ trực tiếp.
Họ trực tiếp giao hàng, họ trực tiếp kết nối, không có cái tầng lớp trung gian ở giữa, cho nên là họ kết nối nó chặt chẽ hơn và họ làm trực tiếp hơn.
Hiện trứng gà, trứng vịt và thịt da cầm truy xuất nguồn gốc được bày bán tại hệ thống siêu thị và một số chợ.
Đối với thịt gà, chương trình chỉ áp dụng cho sản phẩm được đóng gói sẵn để dán tem truy xuất.
Do vậy, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiếp tục hoàn thiện và mở rộng chương trình để tiến tới tất cả các sản phẩm gia cầm truy xuất được nguồn gốc.
Sẽ được cung ứng cho toàn thị trường thành phố, đáp ứng nhu cầu của người tiêu dùng về những sản phẩm sạch, an toàn, chất lượng.